Trước vấn nạn rừng bị xâm hại, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo các địa phương có tình trạng phá rừng.
Chuyển mục đích sử dụng rừng không đúng với quy định, phải kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân để xảy ra sai phạm.
Nhất là một số địa phương đã có kết luận thanh tra, kiểm tra trong thời gian vừa qua.
Vòng xoáy vay tiền qua ứng dụng điện tử là nội dung bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Chỉ với một thao tác tải ứng dụng cho vay tiền về điện thoại smartphone, điền thông tin cá nhân, số tài khoản nhận tiền.
Gửi ảnh chụp cá nhân và chứng minh nhân dân, đồng ý cho ứng dụng truy cập danh bạ cá nhân là người dân có thể vay tiền online.
Với định mức từ 1 triệu đồng trở lên.
Người được vay chỉ được nhận 3 phần tư số tiền mình muốn vay, số còn lại bên cho vay sẽ giữ lại để trừ trước tiền phí và lãi suất.
Thế nhưng hết thời hạn, nếu người vay chưa kịp trả.
Mỗi ngày trả chậm, số tiền lãi phải thanh toán bị tăng lên, tin nhắn báo liên tục về điện thoại.
Thậm chí là còn có nhiều cuộc điện thoại đe dọa kiểu xã hội đen để đòi nợ.
Hay thậm chí gửi đến các bạn bè của con nợ trên Facebook.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên phản ánh tình trạng mất nhà, đất vì sổ đỏ giả.
Giả mua nhà để đánh cháo sổ đỏ, làm sổ đỏ giả để vay mượn, cầm cố.
Nhiều thủ đoạn làm sổ đỏ giả gây thiệt hại tiền tỷ đang khiến cho người dân lo ngại.
Đặc biệt, có tình trạng sổ đỏ giả vẫn lọt qua cửa công chứng.
Theo tìm hiểu, chỉ cần lấy sổ đỏ thật, scan để lấy bản mẫu.
Sau đó đưa lên máy tính để xử lý chèn nội dung, sao chép hình dấu và chữ ký của nơi cấp sổ đỏ.
Máy in phun màu sẽ giúp cho các đối tượng hoàn tất khâu cuối cùng là in sổ đỏ giả trên chất liệu giấy bìa cứng.
Như vậy, chỉ cần một vài thủ đoạn đơn giản.
Các đối tượng có thể hô biến để trở thành chủ đất ở bất cứ nơi nào để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Ứng xử thế nào với hộ kinh doanh là câu hỏi đặt ra trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Số liệu của Tổng cục Thống kê năm 2018 cho hay.
Hết năm 2017, cả nước có tổng trên 5,14 triệu hộ kinh doanh.
Tuy vậy, nhiều báo cáo vẫn nhận xét rằng.
Hộ kinh doanh hiện vẫn giữ lại.
Đặc trưng là quy mô nhỏ, siêu nhỏ, manh mún, hạn chế về năng lực kinh doanh.
Quản trị và ứng dụng công nghệ.
Hiệu quả và năng suất kinh doanh còn thấp và đóng góp vào nền kinh tế còn mờ nhạt.
Dù đang được chuẩn hóa hơn nữa trong lần sửa đổi Luật Doanh nghiệp 2014 lần này.
Nhưng có vẻ như số phận của hộ kinh doanh vẫn còn lênh đênh.
Điểm cốt yếu nhất hiện nay vẫn là sự lấn cấn giữa một bên là tư duy lập pháp.
Đối với một di sản trong kinh tế Việt Nam và những yêu cầu của hội nhập minh bạch.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.